Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online ngày 28 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin từ tỉnh Vĩnh Long. Và chiều qua, lực lượng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền có.
Lực lượng công an bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại nhà bà Phan Thùy Dung ở ấp 3 xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình.
Tăng vật thu giữ là 12 điện thoại di động, 7 xe mô tô, một bộ lắc tài xỉu, trên 19 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc nói trên đã tồn tại trong thời gian khá dài.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã triệt xóa nhiều lần nhưng vẫn tiếp tục tái diễn, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện các đối tượng tham gia cờ bạc bị triệu tập về công an tỉnh để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công nhân của công ty cổ phần khai thác đá thuộc thôn Lân Luông, xã Đồng Tiến, huyện Hữu Lũng vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 18 tháng 2 tại công ty nói trên, công an huyện đã bắt quả tang nhóm đối tượng gồm Phan Mạnh Nam, Đoàn Thanh Bình, Lê Quang Đức, Nguyễn Anh Tuân, Nguyễn Quang Huy đều trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Trần Đình Đạt, chú tại huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Giang, đang sát phạt nhau ăn thua bằng tiền bằng hình thức chơi sâm.
Tăng vật thu giữ là trên 16 triệu đồng, một bộ túi lơ khơ và 6 điện thoại di động.
Nắm bắt được nhu cầu cần tiền để trang trải cuộc sống của một số người lao động nghèo và các tiểu thương mua bán kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Các đối tượng cho vay nặng lãi tìm cách tiếp cận cho vay tiền với lãi suất cắt cổ.
Và khi các con nợ không có khả năng thanh toán đúng hạn thì chúng sử dụng vũ lực, uy hiếp, đe dọa khiến cho nhiều người dân hoang mang, lo lắng.
Vào khoảng tháng 9 năm 2015, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang xuất hiện một số đối tượng lạ mặt.
Chúng đến các khu vực chợ, khu dân cư phát tờ rơi, in danh thiếp với nội dung quảng cáo rất hấp dẫn như cho vay không cần thế chấp và ghi số điện thoại bên dưới.
Khi người dân có nhu cầu liên hệ vay tiền, bọn chúng yêu cầu được giữ giấy chứng minh nhân dân.
Hoặc sổ hộ khẩu và tìm hiểu về khả năng thanh toán của con nợ mà cho vay số tiền nhiều hay ít.
Với lãi suất giao động từ 25 đến 35%. Để tránh thất thoát, chúng lập danh sách con nợ và địa chỉ hẳn hoi.
Hàng ngày các đối tượng thay phiên nhau đi thu tiền lãi và sẵn sàng dùng vũ lực uy hiếp, hăm dọa, đánh đập nạn nhân khi con nợ không trả tiền đúng hẹn.
Khi mới đến Long Xuyên thì bọn chúng sẽ đến các cái chốt giao thông ở các khu chợ để bọn chúng phát tờ rơi. Đó. Thì.
Trên tờ rơi là nội dung là cho vay là ưu đãi không cần thế chấp.
Thì qua những cái số điện thoại đó thì những người cần vay tiền thì sẽ điện thoại liên lạc cho những cái đối tượng đó.
Những đối tượng đó đã đến xem nhà, chỉ cần biết nhà, những người vay chỉ cần thế chấp hộ khẩu chứng minh dân là bọn chúng cho vay.
Qua công tác nắm tình hình và đơn tố giác của nạn nhân, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 9 đối tượng thuộc hai nhóm cho vay nặng lãi trên địa bàn.
Đây là hai băng nhóm hoạt động cho vay nặng lãi chuyên nghiệp có tổ chức do Cao Hoàng Thảo và Phan Thanh Tùng cầm đầu.
Cuối tháng 9 tây thì có bạn hàng Tùng kêu xuống dưới này để cho vay.
Hàng ngày là đi thu, một là người ta gọi điện cho mình, người ta đang ở đâu mình đến mình thu, hai là ra chỗ buôn bán, chỗ chợ.
Số tiền thì cũng người.
1 triệu, người 2 triệu, người 3 triệu, 5 triệu, 7 triệu.
Qua khám xét nơi ở trọ của hai đối tượng trên địa bàn thành phố Long Xuyên, lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ hàng trăm chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, giấy chứng nhận đăng ký xe và giấy nhận nợ của trên 400 con nợ là nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Với số tiền thể hiện trên giấy nợ trên 900 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi của nhóm đối tượng này.
Thì hiện nay giờ cơ quan điều tra cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam cái số đối tượng cho vay nặng lãi này.
Thì đang cũng trong quá trình để củng cố hồ sơ.
Ở đây thì cơ quan công an cũng là kêu gọi là những người nào đã từng vay nợ của số nhóm hai nhóm đối tượng này thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Để hỗ trợ rồi mà phục vụ làm củng cố để mà xử lý số đối tượng này trước pháp luật.
Mặc dù nhóm đối tượng cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Long Xuyên đã bị bắt giữ.
Nhưng trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan, tổ chức đoàn thể.
Trong việc tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm cho vay nặng lãi.
Kịp thời giới thiệu và hỗ trợ cho người dân tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi của nhà nước.
Đồng thời tăng cường công tác nắm tình hình, phát động toàn dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Kịp thời đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả với hoạt động cho vay nặng lãi.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản là Nguyễn Cao Nhân và Đặng Hải Hậu.
Cùng chú tại phường Hội Thương, thành phố Pleiku.
Sau khi xảy ra va chạm giao thông và đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Hai đối tượng này đã tìm cách chiếm đoạt điện thoại iPhone 6 Plus của nạn nhân.
Vào rạng sáng ngày 19 tháng 2.
Hai đối tượng trên điều khiển xe máy đến ngã tư Phan Bội Châu, Hùng Vương, thành phố Pleiku.
Xảy ra va chạm giao thông với anh Trần Công Minh khiến anh Minh bị thương.
Sau khi đưa anh Minh đến bệnh viện cấp cứu, thấy nạn nhân có điện thoại iPhone 6 Plus.
Hậu vờ mượn điện thoại của nạn nhân để gọi điện về nhà rồi nhanh chóng chiếm đoạt và bỏ trốn.
Thưa quý vị, két sắt ngày nay đã trở nên quen thuộc và thông dụng với nhiều gia đình.
Khi nói đến vật dụng này, người ta nghĩ ngay đến sự chắc chắn, an toàn.
Kể cả khi gặp phải sự cố cháy nổ và nhất là để đề phòng mất trộm tài sản.
Thế nhưng cũng bởi là vật dụng để cất giữ tài sản có giá trị nên vài năm trở lại đây.
Chính kết sắt lại đang trở thành đích nhắm của các đối tượng trộm cắp.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là một vụ trộm két sắt tại văn phòng một công ty xây dựng ở số nhà 482 đường Lê Lợi.
phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Đêm khuya kẻ gian đã phá khóa đột nhập vào văn phòng khiêng két sắt đi.
Số tài sản trong kết sắt bị mất trộm gần 200 triệu đồng.
Mặc dù văn phòng của công ty khóa cửa, bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng kẻ gian vẫn xâm nhập trộm tài sản. Tối là anh em cũng xa chỉ về ra coi 11 giờ mấy về cũng ngủ không biết, chứ cũng không biết trời có mưa hay không. Thường là tôi có mở lấy tiền rồi thì cũng phải kéo cái ghế của anh bên ra để lấy. Bởi vì ảnh là cái sắt để phía trong bàn của anh, cái ghế của anh.
Theo thống kê, từ năm 2015 đến nay, trên địa bàn Quảng Ngãi xảy ra gần 10 vụ trộm phá kết sắt.
Phần lớn các vụ trộm kết sắt sau đó đều được lực lượng công an điều tra khám phá.
Nhưng điều đó cho thấy tội phạm trộm cắp sắt đang diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan điều tra, tội phạm trộm cắp sắt phần lớn là các đối tượng chuyên nghiệp hoạt động theo băng ổ nhóm.
Trước khi hành động, đối tượng thường điều tra và nắm rõ giờ giấc sinh hoạt của nạn nhân.
Do đó, hầu hết những vụ trộm kết sắt trong thời gian qua đều thực hiện chót lọt.
Với tâm lý người dân lâu nay, luôn coi kết sắt là tủ đựng tài sản an toàn nhất.
Nên thường có tâm lý chủ quan trong việc bảo quản. Nhận thức của mỗi người dân là về cái phương diện.
Tự bảo vệ tài sản của mình phải tăng cường nâng cao cảnh giác, có những cái biện pháp bảo vệ, tăng cường có ý thức bảo vệ. Riêng về phương tiện thì nên lắp đặt các hệ thống kỹ thuật bảo vệ, trong đó ứng dụng các phương tiện kỹ thuật bảo vệ để chống đột nhập, phát hiện đột nhập. Trên cơ sở đó sẽ phát hiện được tội phạm khi bọn tội phạm đột nhập vào thực hiện hành vi phạm tội. Bên cạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ, cơ quan chức năng cần làm tốt công tác phòng ngừa xã hội.
Thường xuyên phổ biến phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này cho nhân dân, doanh nghiệp biết để họ chủ động phòng ngừa.
Ngoài ra, mỗi doanh nghiệp cũng phải nâng cao ý thức tự phòng ngừa, bảo vệ tài sản của mình.
Đặc biệt các doanh nghiệp không để nhiều tiền trong két để qua đêm.
Nhất là chú ý ngày lễ, ngày Tết.
Cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ 8 đối tượng đang chuẩn bị trốn ra nước ngoài lao động trái phép.
Cơ quan điều tra cũng ra quyết định khởi tố đối tượng Nguyễn Quang Trung, trú tại xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Vào trưa ngày 26 tháng 2 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh.
Công an huyện Kỳ Anh đã phát hiện 8 đối tượng đang đi trên xe ô tô khách chạy tuyến Huế Móng Cái có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình xác minh, nhóm đối tượng này đang trên đường ra Móng Cái, Quảng Ninh để vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Số đối tượng này được đưa về cơ quan điều tra để tiếp tục làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Quang Trung khai nhận đang làm việc tại Trung Quốc.
Nhân dịp về nghỉ Tết Nguyên đán, Trung thông báo tìm người trong xã có nhu cầu lao động để đưa đi, mỗi người phải nộp cho Trung 8 triệu đồng.
Khi gom được 7 người, Trung hẹn nhóm đối tượng này đến tập trung tại khu vực ngã ba Bích Châu thuộc xã Kỳ Tân để lên xe đi Móng Cái.
Đến địa phận xã Kỳ Đồng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử hai bị cáo là Phạm Thị Nga, 45 tuổi, quê ở tỉnh Lạng Sơn.
Trú tại quận Sơn Trà và Phạm Thị Bích Phượng, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng.
Vào ngày 19 tháng 10 năm 2014, tại bến xe Đà Nẵng, đối tượng Nga bị bắt quả tang đang vận chuyển ma túy từ Lạng Sơn về Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng thu giữ 2.500 viên thuốc lắc và 168 viên hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp khách sạn Honey trên đường Ngô Quyền do Nga làm chủ, lực lượng chức năng thu giữ thêm 140 gam ma túy đá.
Đặc biệt tại nhà trẻ trên đường Vũ Tông Phan do Phượng quản lý, lực lượng trinh sát thu giữ 2,2 kg ma túy đá được cất giấu trong các chai sữa trẻ em.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Nga mức án chung thân và bị cáo Phạm Thị Bích Phượng 20 năm tù giam cùng về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn vừa khám phá vụ án mua bán trái phép chất ma túy trá hình trong quán Internet.
Vào đêm 23 tháng 2, trinh sát ma túy công an thị xã An Nhơn kiểm tra nhà nghỉ ở khu vực Trung Ái, phường Nhơn Hòa.
Phát hiện bốn thanh niên đang sử dụng ma túy.
Khai thác nhanh các đối tượng này, công an thị xã An Nhơn đã khám xét quán internet do Tạ Thành Đô làm chủ.
Thu giữ hai bịch chứa ma túy đá và nhiều dụng cụ được sử dụng để hít ma túy đá.
Tạ Thành Đô khai nhận đã mua số ma túy trên tại thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện.
Tiếp theo sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý.
Sáng ngày 28 tháng 2, các trinh sát của phòng cảnh sát truy nã công an tỉnh.
Dương vừa bắt giữ được đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Lam, chú phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn ở xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hồ sơ vụ án, vào tối ngày 26 tháng 2 năm 2010, Trần Phi Long nói với Lam là có người đang theo dõi vợ của Long là chị Nguyễn Du Thi.
Lúc này Lam Long cùng 6 đối tượng khác đi tìm người theo dõi Thi để dằn mặt.
Khi đến ngã tư Tân Lập thuộc phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, cả nhóm thấy anh Đậu Đình Hùng.
Thành phố Thủ Dầu Một và bốn người khác là cán bộ công an tỉnh Bình Dương đang đi làm nhiệm vụ bảo vệ lễ hội rằm tháng Giêng.
Tưởng là người theo dõi chị Thi nên cả nhóm lao vào ép xe dùng mũ bảo hiểm đánh anh Hùng ngã gãy xương mũi.
Các đối tượng trong nhóm này bị bắt ngay sau đó, riêng Lam đã bỏ trốn.
Cũng đã giảm dần, chỉ còn xuất hiện rải rác về đêm và sáng sớm trong ngày mai.
Sau đó sẽ giảm về diện vài nơi trong 2 ngày tiếp theo.
Trời vẫn tiếp tục rét về đêm và sáng.
Đặc biệt là với các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh.
Vào ban ngày nắng lên ấm áp và đến ngày mùng 2 tháng 3, nhiệt độ là từ 13 đến 26 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ, mây thay đổi, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Phần còn lại của khu vực phổ biến không mưa, ngày nắng lên ấm áp, nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định, phổ biến có nắng nhiều, không mưa.
Đêm và sáng sớm trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Thời tiết khô ráo rất thuận lợi cho giao thông đi lại.
Nhiệt độ ngày đêm trên toàn khu vực sẽ đạt ở mức là từ 16 đến 29 độ.
Các tỉnh Nam Bộ sẽ tiếp tục nắng nhiều cùng nền nhiệt độ trong ngày khá cao trong 3 ngày tới.
Nhìn chung là chưa có hình thế gây mưa nào tác động trên khu vực.
Nên thời tiết phổ biến là ít mây, khô và nóng.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 35 độ.
Riêng một số tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ trời hơi oi nóng vào một vài tiếng giữa trưa.
Bản tin 113 online ngày hôm nay đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.